Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 16 h 30 phút ngày 1 tháng 2 tại phòng giao dịch của chi nhánh ngân hàng trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Linh đã bịt mặt, mặc áo khoác màu xám, đội mũ bảo hiểm, đi xe máy, táo tợn xông vào phòng giao dịch.
Đối tượng đã sử dụng hung khí là dao nhọn và một vật nghi là lựu đạn để đe dọa uy hiếp nhân viên để cướp tiền.
Sau khi cướp được 46 triệu đồng, đối tượng nhanh chóng bỏ trốn về hướng thành phố Vinh.
Và ngay sau khi tiếp nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo xác lập chuyên án, huy động các lực lượng, đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Và phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triển khai phá án truy bắt tên cướp.
Sau chưa đầy 48 giờ đồng hồ, đến 16 h 30 phút ngày 3 tháng 2, tại km 454+300 quốc lộ 1A thuộc xã Nghi Liên, Đinh Khương Linh đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai do đánh bạc trên mạng thua dẫn đến nợ nần túng quẫn nên đã cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Bước đầu lực lượng công an thu giữ các vật chứng liên quan gồm một xe máy là phương tiện dùng để di chuyển khi thực hiện hành vi phạm tội và nhiều tăng vật khác.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã di lý đối tượng Trần Ngọc Thiên, 28 tuổi, trú tại xã Đức Minh, huyện Mộ Đức.
Từ huyện Mộ Đức về công an tỉnh để tiếp tục điều tra mở rộng hành vi.
Dùng dao đâm chết vợ.
Trước đây Trần Ngọc Thiên và vợ là Lê Thị Mỹ Hạ, 24 tuổi, cùng với hai con nhỏ vào tỉnh Đồng Tháp để bán hủ tiếu.
Vào đầu năm 2023, hai vợ chồng phát sinh mâu thuẫn, Thiên đưa hai con nhỏ trở lại quê nhà ở Quảng Ngãi sinh sống.
Người vợ tiếp tục ở tại tỉnh Đồng Tháp để buôn bán.
Tết năm nay, chị Hạ về nhà cha mẹ đẻ tại xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức để ăn Tết.
Vào tối ngày 15 tháng 2 năm 2024, Lê Thị Mỹ Hạ đến nhà.
Để đón hai con nhỏ mang về nhà ngoại chơi nhưng không nói trước với Thiên.
Khi con nhỏ xin phép Thiên để đi chơi với mẹ thì hai bên đã phát sinh mâu thuẫn cãi nhau.
Thiên đã dùng dao đâm Hạ tử vong và sau khi gây án, Thiên đã đến công an xã Đức Minh, huyện Mộ Đức để đầu thú.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công đường dây vận chuyển mua bán ma túy tổng hợp lớn từ khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị về thành phố Huế để tiêu thụ.
Thu giữ gần.
27 viên ma túy tổng hợp, 76 gam ma túy tổng hợp khác, một khẩu súng và một số hộp tiếp đạn.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ hai đối tượng cầm đầu là vợ chồng gồm Mai Anh Tuấn sinh năm 1997 và Nguyễn Thị Lan sinh năm 1998 trú tại thị xã Hương Trà cùng với 4 đội tương khác có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng trên, lực lượng công an thu giữ gần 27.000 viên ma túy tổng hợp.
Gam ma túy tổng hợp khác.
Một khẩu súng và một hộp tiếp đạn.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, nhóm đã tổ chức vận chuyển mua bán trái phép ma túy từ cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị vào thành phố Huế phân phối.
Bán cho cơ sở kinh doanh và dịch vụ nhạy cảm để kiếm lời.
Mỗi lần giao dịch từ 10.000 đến 30.000 viên ma túy tổng hợp. Đặc biệt là nhóm này có thuê các thanh thiếu niên người đồng bào dân tộc ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vận chuyển ma túy từ biên giới về nội địa.
Khi các đối tượng đang tổ chức tiệc ma túy trong đêm Valentine tại một căn nhà không số, lực lượng công an đã ập vào bắt quả tang.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Lê Trọng Nghĩa về hành vi mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mai Trí Cường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và cho bảo lãnh ba đối tượng do đang nuôi con nhỏ để tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình vào khoảng 22 h 30 phút ngày 14 tháng 2, tổ công tác của Công an thành phố Long Xuyên đã tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà không số thuộc tổ 69 ở khóm Đông Thịnh 5, phường Mỹ Phước, phát hiện trong nhà có các đối tượng trên.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện và thu giữ trong nhà 7 bọc ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, hai xe mô tô, hai điện thoại di động và nhiều dụng cụ dùng để mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả 5 đối tượng đều dương tính với ma túy đá. Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa khai nhận số tinh thể trong các bọc ni lông trên là ma túy đá do Nghĩa mua về cùng với Cường phân lẻ lại bán kiếm lời và tổ chức cho các con nghiện sử dụng.
Thông báo chốt kiểm tra nồng độ cồn trên mạng xã hội, một hành vi dù xuất phát từ động cơ hay mục đích gì thì vẫn là việc làm vi phạm pháp luật. Cụ thể là đã thu thập, xử lý và xử.
Dụng thông tin của tổ chức cá nhân khác mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Và mới đây nhất, Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với nam thanh niên sinh năm 1991 trú tại thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn về hành vi này.
Trước đó vào ngày 6 tháng 2, đội an ninh công an huyện Trà Ôn đã mời làm việc và lập biên bản vi phạm hành chính đối với nam thanh niên này do đã có hành vi đăng tải thông tin bài viết có nội dung thông báo chốt kiểm tra nồng độ.

Công an toàn tỉnh Hải Dương tiếp tục đẩy mạnh tấn công trấn áp quyết liệt các loại tội phạm, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, đảm bảo giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.